Hiện dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Nghệ An đang diễn biến phức tạp, số ca dương tính với SARS-CoV-2 liên tục gia tăng.
Hàng nghìn trường hợp liên quan đến các ca dương tính này hiện đang được cách ly y tế tập trung ở khu vực trên toàn tỉnh.
Trong trận chiến với Covid-19, bên cạnh những lực lượng trên tuyến đầu thì có những bộ phận làm việc âm thầm.
Ngày đêm mà ít người biết đến, đó là cán bộ làm công tác truy vết. Phóng sự được thực hiện tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Hơn 2 giờ sáng, tổ truy vết công an tp Vinh vẫn miệt mài làm việc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải căng mắt, căng tai để dò hàng ngàn địa chỉ, gọi hàng trăm cuộc điện thoại để truy vết dịch.
Thông tin đi và đến thường xuyên khiến họ không kịp nghỉ tay.
Và khi có một dấu vết về tình hình dịch bệnh, thông tin được chuyển ngay đi công an phường để truy vết khẩn cấp.
Và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc.
Chúng tôi đã huy động là cả.
Hệ thống chính trị phường và đặc biệt là cái sự giúp đỡ và cộng tác nhiệt tình của nhân dân để chúng tôi truy vết.
Mọi lúc, mọi nơi, mọi giờ, không kể là ngày hay đêm, kể cả 0 giờ sáng, 1, 2, 3 giờ sáng là chúng tôi là truy vết.
Đó là những vất vả cực nhọc của tổ truy vết F1.
Những nguy hiểm lại nằm ở tổ truy vết F.
Ba cán bộ đội an ninh công an tp Vinh túc trực ngày đêm.
Ngay khi có thông tin F, họ lập tức lên đường để truy vết.
Bộ quân phục được lồng thêm bộ quần áo bảo hộ y tế nóng bức, bí bách.
Các cán bộ trực phải tiếp xúc với các trường hợp f.
Ghi lại lịch sử di chuyển, tiếp xúc rất tỉ mỉ.
Tổ công tác truy vết của công an tp Vinh gồm 35 đồng chí.
Từ các đội điều tra, đội an ninh đã âm thầm hoạt động từ ngày đầu tiên thành phố Vinh có ca nhiễm đến nay.
Chưa ai được về nhà dù cho tổ ấm cách họ chỉ vài phút di chuyển.
Các cái trường hợp không thì khi mới nhiễm bệnh thì thường thường là có cái tâm lý hoang mang rồi không ổn định.
Trình chúng ta mà truy vết lại thì rất là dài ngày.
Cho nên là việc để nhớ đến hết các cái địa điểm tiếp xúc, các cái người tiếp xúc là rất là khó.
Cho nên là khi cộng với cái tâm lý lúc đó người ta chưa ổn định.
Nên việc khai báo cũng chưa được thật sự đầy đủ để phục vụ công tác truy vết.
Nội dung thứ cái khó khăn nữa ở trong cái vấn đề truy vết của các F1 thì thường thường.
Vì có những lúc cái ca bệnh nó xảy ra là lúc nửa đêm.
Lúc sau 12 giờ đêm, 1 giờ sáng, 3 giờ sáng.
Rồi chúng ta cũng phải tiếp tục ngay lập tức là truy vết F1 ngay, thì lúc đó thì đa số các F1 cũng đang ngủ.
Tất nhiên để truy vết thành công, đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao, 25 công an phường xã sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể thời điểm nào.
Dù là ngày hay đêm, ở khối xóm, từ khối trưởng, thanh niên, phụ nữ, tổ dân cư.
Đều vào cuộc để phục vụ công tác truy vết.
Nhờ vậy, thông tin phục vụ các hoạt động phòng chống dịch ngày càng chính xác và hiệu quả hơn.
Vừa rồi thì thấy nhiều đồng chí là về, tức là về con gái như đồng chí Dũng là có bầu.
Buổi trưa cũng phải đi, không ăn cũng phải đi làm cho xong việc rồi khi mới về.
Tôi thấy là qua công tác của công an của phường thì tôi thấy là rất nhiệt tình và ủng hộ cho khối để hoàn thành tốt nhiệm vụ của trên.
Từ khi thành phố Vinh có ca nhiễm đầu tiên vào ngày 14 tháng 6 đến sáng ngày 4 tháng 7.
Tổ công tác đã truy vết 94 trường hợp F, gần 2.600 F1 và hơn 9.000 F2.
Qua đó đã kịp thời tham mưu cho thành phố Vinh và tỉnh Nghệ An.
Nhiều giải pháp trong công tác phòng chống dịch và công việc của họ vẫn là tiếp tục một cách bền bỉ và âm thầm.